Nhưng cơ quan nào xác nhận cho cái điều đó?
Có những cái nghiên cứu nào chỉ ra đeo cái kính này là tốt, đeo kính kia là không tốt, chưa có bạn ạ.
Chúng ta không nên tùy tiện sử dụng kính, kể cả kính râm, kính thời trang hay kính thuốc để tránh những nguy hại cho mắt.
Tốt nhất, người dùng kính nên đến bệnh viện hay các cửa hàng bán kính uy tín đã được Bộ Y tế cấp phép để đo và khám mắt trước khi mua kính.